Đứa trẻ ăn uống đầy đủ dinh dưỡng nhưng vẫn còi và nhẹ cân.
Và từ đó họ cho rằng là do trẻ không hấp thu được dinh dưỡng từ thức ăn.
Quan điểm như vậy có đúng không ạ, thưa Phó Giáo sư Lâm?
Thực ra cái chỗ này thì tôi nghĩ rằng quan niệm mới đúng một phần thôi.
Trước hết là mẹ phải xem lại cái chế độ ăn của con có thực sự là đủ chất dinh dưỡng không.
Nhiều khi mẹ quan điểm là con đủ chất dinh dưỡng.
Nhưng thực tế nếu chuyên gia dinh dưỡng như chúng tôi phỏng vấn thì chúng tôi biết là những cái thiếu hụt gì.
Ví dụ như tôi nói, bà mẹ quên hoặc cho ít chất béo vào trong khẩu phần ăn.
Thì mẹ cứ tưởng là con ví dụ vẫn ăn bát cháo đấy, vẫn ăn bát bột đấy nhưng mà năng lượng nó rất là ít.
Thì chúng ta thêm ví dụ ba bữa của các cháu là được thêm khoảng ít nhất là thêm 20 Gram chất béo.
Thêm 180 calo nữa là sự khác biệt để cháu tăng cân rồi.
Nhưng mẹ cứ tưởng đủ nhưng thực tế là không đủ.
Ngoài ra thì cũng đúng là cũng có vấn đề là nhiều cháu là cái đường tiêu hóa nó bị kém.
Chúng ta biết rằng ví dụ cái khả năng tiết dịch tiêu hóa.
Enzyme tiêu hóa hoặc những cháu mà hay bị rối loạn tiêu hóa mãn tính đấy.
Thì nó thể hiện cái đường tiêu hóa không khỏe mạnh.
Thì các cháu cũng không hấp thu được đầy đủ các cái dưỡng chất.
Khi mà cái khẩu phần ăn mẹ dù chăng nhưng mà con có khi không hấp thu được tối ưu.
Thì cũng ảnh hưởng đến cái cân nặng chiều cao.
Thì chúng tôi nghĩ rằng trong những trường hợp đấy thì phải xem xét cả khía cạnh khẩu phần ăn rồi.
Thực tế tiền sử bệnh tật của các cháu có vấn đề gì không?
Để chúng ta cải thiện cho các cháu.
Thì mới có thể đảm bảo.
Cái sự phát triển cho cháu được tốt ạ.
Dạ vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Lâm.
Với Phó Giáo sư Việt Hà.
Ở góc độ là một bác sĩ tiêu hóa.
Thì trẻ bị nhẹ cân hay còi cọc như vậy.
Có phải là do sức khỏe của đường tiêu hóa hay không?
Vâng, thì một em bé mà nhẹ cân và còi cọc.
Nhẹ cân thì nói đến cái sự ảnh hưởng của cân nặng theo tuổi.
Còn còi cọc thì vừa ảnh hưởng của cân nặng và vừa ảnh hưởng của chiều cao.
Như vậy có với những bạn mà nhẹ cân.
Thì thông thường.
Các nhà dinh dưỡng cũng như là những bác sĩ tiêu hóa.
Nhi chúng tôi, bác sĩ nhi nói chung.
Thì chúng tôi đều đánh giá về cái khẩu phần dinh dưỡng của các con.
Trong một khoảng thời gian nhất định.
Thì nó phản ánh đến là cái mình thiếu năng lượng.
Mình thiếu cái lượng chất dinh dưỡng cho các bé.
Trong một cái khoảng thời gian ngắn.
Thì người ta sẽ đánh giá xem là cái nguyên nhân của cái chuyện đấy là cái gì.
Có thể chỉ là do sai lầm của mẹ trong chế độ ăn.
Nhưng cũng có thể bé có tiềm ẩn.
Những cái bệnh lý toàn thân cũng như là những bệnh lý trên đường tiêu hóa.
Làm cho bé được cung cấp đủ nhưng mà không hấp thu đủ.
Hoặc là tiêu tốn những năng lượng đấy cho các cái bệnh lý nhiễm trùng.
Cho các bệnh lý mà tự của cơ thể mình gây ra.
Hoặc là những cái dị tật bẩm sinh trong cơ thể.
Thế còn với những bạn mà còi cọc.
Tức là bạn ấy còn thiếu cả năng lượng kéo dài.
Vì lúc này nó đã ảnh hưởng đến cái bộ khung của cơ thể.
Ảnh hưởng đến cái xương rồi.
Thì cái này nó bên cạnh cái chuyện mà thiếu năng lượng.
Thì nó sẽ còn có thể có các cái bệnh lý kèm theo.
Các bệnh lý này có thể là bệnh lý tại đường tiêu hóa.
Mà cũng có thể là những cái bệnh lý bên ngoài của đường tiêu hóa nữa.
Như vậy một em bé mà không tăng trưởng bình thường.
Tức là một em bé có vấn đề.
Cái vấn đề đấy có thể nằm ở dinh dưỡng.
Mà cái vấn đề đấy cũng có thể nằm ở sức khỏe của các bé.
Để từ đấy mới có thể là đánh giá được.
Mà mình nên làm cái gì và như thế nào.
Thế thì nếu các bà mẹ mà có con.
Bị còi cọc hoặc bị gầy mòn.
Thì tốt nhất là nên đi khám tại các chuyên gia dinh dưỡng.
Hoặc tại các bác sĩ nhi.
Tại đấy người ta sẽ cân đo cho đứa bé.
Đối chiếu với cái chuẩn tăng trưởng.
Sau đó người ta sẽ phỏng vấn.
Cái khẩu phần dinh dưỡng của các bé.
Để đưa ra xem là cái quyết định.
Sẽ cần phải làm cái gì tiếp theo cho các bé?
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ rất là tuyệt vời.
Từ phía Phó Giáo sư Việt Hà.
Quay trở lại với Phó Giáo sư Lâm.
Thì Tú lại muốn hỏi thêm một cái câu hỏi này ạ.